Chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 26 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Trước sự kiểm soát chặt chẽ hàng hóa qua lại biên giới của lực lượng chức năng tỉnh An Giang.
Các đối tượng buôn lậu đã chuyển địa bàn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang vừa phát hiện.
Bắt quả tang một xe ô tô tải lưu thông từ tỉnh Kiên Giang qua tỉnh An Giang.
Vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nhập lậu, tổng giá trị hàng hóa khoảng 200 triệu đồng.
Vào khoảng 6 giờ ngày 25 tháng 2, phát hiện xe ô tô do Nguyễn Thanh Tùng điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tổ tuần tra đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nhập lậu.
Gồm trên 7.490 chai lọ dầu gió, dầu cù là và dầu xoa bóp các loại, 48 tuyếp kem xoa bóp.
10 chai dầu ăn, 32 chai sữa tắm và 144 đôi dép.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Tùng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Hợp pháp của số lượng hàng hóa trên, đồng thời khai nhận vận chuyển thuê số hàng hóa trên.
Cho người khác từ thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang đến giao cho người.
Phụ nữ tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang với 500.000 đồng tiền công.
Trong ngày 25 tháng 2, thì đội quản lý thị trường số 13, Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội.
Đã kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghệ kỹ thuật.
Tại địa chỉ số 5 lô A2, khu đô thị mới Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ 5.000 bộ kit xét nghiệm.
Nhanh covid 19 do nước ngoài sản xuất, 600 máy đo nồng độ oxy trong máu.
Theo ước tính, lô hàng có trị giá khoảng 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ sở hữu lô hàng có xuất trình đầy đủ hóa đơn chứng từ.
Tuy nhiên, trên sản phẩm không có đầy đủ nhãn phụ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Tổng cục Đường bộ.
Các nhà đầu tư triển khai nhiều giải pháp chống gian lận, thất thoát doanh thu tại các dự án BOT.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết qua kiểm tra giám sát công tác thu phí tại một số trạm thu phí BOT cho thấy.
Vẫn còn xảy ra một số tồn tại như chưa tuân thủ chế độ báo cáo về lưu lượng và doanh thu.
Theo nội dung quy định trong hợp đồng dự án và quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Chưa nâng cấp trang thiết bị để thực hiện việc lưu trữ các dữ liệu theo quy định.
Miễn giảm phí dịch vụ sử dụng đường bộ chưa đúng đối tượng.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các nhà đầu tư.
Doanh nghiệp dự án bot chấp hành nghiêm các quy định đối với việc quản lý thu chi.
Trong giai đoạn kinh doanh, khai thác và chuyển giao công trình dự án.
Ngoài ra, các nhà đầu tư BOT cũng phải chấp hành và triển khai công nghệ thu phí.
Theo hình thức tự động không dừng tại các trạm thu phí theo chỉ đạo của chính phủ.
Đáp ứng đúng tiến độ yêu cầu.
Hôm nay ngày 26 tháng 2, Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Cao Bằng cho biết.
Trung Quốc dừng thông quan tại cửa khẩu quốc tế Tà Lùng.
Quyết định này được phía Trung Quốc đưa ra sau khi phát hiện một lái xe trung chuyển.
Của người Việt Nam dương tính với SARS CoV 2.
Với việc cửa khẩu quốc tế Tà Lùng của huyện Quảng Hòa tạm dừng thông quan.
Hiện không còn cửa khẩu nào ở Cao Bằng có hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
Trước đó, các cửa khẩu Sóc Giang của huyện Hà Quảng, Pò Teo, Trà Lĩnh của huyện Trùng Khánh.
Đã dừng hoạt động từ nhiều tuần qua.
Từ Tết Nhâm Dần đến nay thì cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã làm thủ tục xuất khẩu.
Cho khoảng 250 xe hàng hóa, chủ yếu là các loại nông sản, hoa quả.
Hiện khu vực này vẫn còn gần 100 xe chờ thông quan.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Cao Bằng cũng đã trao đổi với phía Trung Quốc.
Và mong muốn việc thông quan hàng hóa tại cửa khẩu quốc tế Tà Lùng.
Sẽ được hoạt động trở lại trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị, trên thị trường xuất khẩu ngày 25 tháng 2 thì gạo Việt Nam đã tăng mạnh từ 5 đến 10 đô la Mỹ một tấn.
Với mức tăng này thì hiện giá gạo 5%.
Của Việt Nam chào bán trên thị trường thế giới thì đã vượt qua gạo Thái Lan.
Theo đó, gạo 5% tấm của Việt Nam hiện đứng ở mức 403 đô la Mỹ một tấn, tăng 5 đô la Mỹ một tấn.
Còn gạo 25% tấm vẫn giữ giá.
Gạo 100% tấm tăng 10 đô la Mỹ một tấn lên mức 338 đô la Mỹ một tấn.
Trong khi đó, giá gạo Thái Lan lại giảm, mức giảm từ 1 đến 4 đô la Mỹ một tấn.
Trong đó gạo 5% tấm giảm 4 đô la Mỹ một tấn.
Bán ra ở mức là 399 đô la Mỹ một tấn, thấp hơn gạo Việt Nam 4 đô la Mỹ.
Gạo 100% tấm của Thái Lan cũng giảm 1 đô la Mỹ một tấn, bán ra ở mức 387 và 391 đô la Mỹ một tấn.
Cao hơn gạo Việt Nam 49 usd một tấn.
Như vậy, xuất khẩu gạo của Thái Lan đã giảm trong 3 năm liên tiếp.
Sau khi đạt mức cao kỷ lục là 11,6 triệu tấn vào năm 2017.
Quốc gia Đông Nam Á này ghi nhận lượng xuất khẩu gạo thấp nhất trong 2 thập niên là 5,7 triệu tấn.

Theo báo cáo nhanh từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, đợt rét đậm rét hại tính từ ngày 19 đến nay.
Tại các khu vực trong tỉnh Yên Bái đã làm 94 con gia súc chết và nhiều diện tích sản xuất nông nghiệp bị ảnh hưởng.
Ước tính thiệt hại khoảng 1,6 tỷ đồng.
Theo Bộ Tài chính, số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu POG đến hết quý 4 năm 2021 là 898,582 tỷ đồng.
Tổng số trích quỹ BOG trong quý 4 năm 2021 là 739,685 tỷ đồng.
Thời gian qua, quỹ POG là công cụ chủ yếu để nhà điều hành quản lý giá xăng dầu trong bối cảnh giá thế giới liên tục tăng cao.
Nhà điều hành cho biết nếu không sử dụng quỹ POG, giá xăng dầu sẽ tăng tới hơn 1.200 đồng một lít.
Trước tình hình xuất khẩu thanh long sang thị trường Trung Quốc, thị trường chính nhập khẩu thanh long đang gặp nhiều khó khăn.
Hiệp hội Thanh Long Bình Thuận đã tổ chức hội nghị bàn giải pháp tháo.

Thụ thanh long Bình Thuận.
Theo đó, Hiệp hội Thanh Long tỉnh Bình Thuận cho biết sẽ có tổng hợp, báo cáo và kiến nghị với các cấp có thẩm quyền.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho sản xuất thanh long Bình Thuận.
Thưa quý vị, mặc dù Việt Nam chúng ta đang tiến tới xã hội là không dùng tiền mặt.
Với nhiều phương thức thanh toán hiện đại đang được triển khai rộng rãi.
Các công nghệ và ứng dụng.
Mới đi kèm có thể mang lại rất là nhiều tiện ích cho khách hàng.
Tuy nhiên thì chúng ta vẫn cần phải cẩn trọng trong sử dụng dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
Để hạn chế thấp nhất những rủi ro có thể xảy ra.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng công an từng phá vụ án bắt giữ đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền từ các ví điện tử.
Từ tháng 8 năm 2018 đến cuối năm 2021.
Võ Anh Tuấn sinh năm 1996, trú tại Quảng Bình.
Đã thu lợi bất chính 2,6 tỷ đồng.
Từ các ví thanh toán điện tử như Momo, ePay, ZaloPay. Em bắt đầu mua sim, dạ, và để sử dụng cái số sim đó để mà đăng ký cái internet banking của khách hàng. Bên chỗ.
Điện tử họ sẽ cho mình cái voucher sau khi mà giới thiệu được khách hàng. Từ cái lúc em làm đến đây khoảng.
Đây chỉ là một trong số những vụ việc khác.
Đang gây ra lo lắng cho người sử dụng dịch vụ thanh toán.
Không dùng tiền mặt qua ngân hàng. Bạn tôi trước đây thì đã có nó đã có hình.
Internet Banking, dịch vụ điện thoại di động được kỳ vọng sẽ làm cho việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Ngày càng phổ biến hơn, ngay cả ở các vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Tuy nhiên, vẫn tiềm ẩn rủi ro bảo mật đi kèm với sự gia tăng trong thanh toán không dùng tiền mặt.
Xã hội muốn tiến lên được thì cái tiền mặt nó thanh toán nó ngày càng hẹp đi.
Và thanh toán không dùng tiền mặt đã tăng lên.
Nhưng mà khi áp dụng những cái thì nó lại có những cái rủi ro, nó có những phiền phức.
Vì phải áp dụng những cái tính toán cái công nghệ mà người dân thì phải được nâng lên.
Phải được hiểu biết, phải được sử dụng thành thạo.
Và cái thứ hai là cơ quan quản lý thì phải có cái cách nhìn nhận và quản lý cho nó chặt chẽ.
Thì mới đảm bảo được những cái này nó phát huy được mặt tích cực và cái một rủi ro nó sẽ chặn lại.
Cơ quan ngân hàng cần phải tiếp tục đẩy mạnh cái công cuộc số hóa.
Cũng như nâng cao cái khả năng và cái tính bảo mật.
Của cái hệ thống công nghệ thông tin.
để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có cơ quan chức năng khuyến cáo
tuyệt đối không cung cấp tên đăng nhập mật khẩu đăng nhập
mật khẩu đăng nhập mật khẩu đăng nhập mật khẩu đăng nhập mật khẩu đăng nhập
Mã xác thực OTP của dịch vụ ngân hàng số cho bất kỳ ai.
Người tiêu dùng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Cụ thể, người tiêu dùng cần tìm hiểu, kiểm chứng, xác thực thông tin.
Khi nhận được cuộc gọi từ các số máy lạ.
Người tiêu dùng cần thông báo với ngân hàng khóa ngay tài khoản.
Khi phát hiện bị mất quyền kiểm soát.
Có thể nói nấm thì là một loại thực phẩm được nhiều người ưa chuộng.
Chính vì vậy trên thị trường hiện nay thì có rất nhiều sự lựa chọn cho người tiêu dùng.
Nhưng làm thế nào để lựa chọn được nấm an toàn cho bữa ăn của gia đình?
Thì là câu hỏi mà rất nhiều người còn băn khoăn.
Vừa qua thì tôi đã có những kinh nghiệm thực tế trong việc lựa chọn loại thực phẩm này.
Và trong Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay sẽ phần nào giúp quý vị có câu trả lời.
Thưa quý vị, trên tay tôi là một sản phẩm hết sức quen thuộc.
Đối với bữa ăn của mỗi người Việt.
Không khó để có thể tìm kiếm được những sản phẩm như thế này trên thị trường.
Nhưng cũng không dễ dàng để tìm được một sản phẩm đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng.
Vậy làm thế nào để tìm được một sản phẩm nấm đảm bảo sức khỏe?
Thì mời quý vị hãy cùng chúng tôi theo dõi tư vấn ngay sau đây.
Nấm là một thực phẩm giàu dinh dưỡng, vì vậy đây là môi trường hấp dẫn vi khuẩn có hại.
Nên nếu không lựa chọn đúng cách, đặc biệt với những sản phẩm không đảm bảo chất lượng.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe người sử dụng.
Bây giờ chúng ta sẽ có thể là phân biệt theo hai cách.
Một thứ nhất là chúng ta sẽ nhìn cái nấm.
Nó sẽ đảm bảo là cây nấm.
Nó sẽ được trắng tinh.
Để mình cảm nhận được cái nấm bị kém chất lượng.
Thì chúng ta sẽ phân biệt là lúc đấy là cái cây nấm nó sẽ bị, nó không còn tròn.
Và thứ hai nó sẽ bị vàng cái đầu.
Lúc đấy là chúng ta sẽ hình dung là cái nấm lúc đấy nó đã bị kém chất lượng.
Bởi vì đối với cái nấm nó không có chất bảo quản.
Thì sẽ có cái hạn sử dụng mình sẽ ghi trên bao bì.
mình sử dụng trong vòng mười ngày đầu là tốt nhất
Nếu bóc gói ra rồi thì chúng ta sẽ có thể.

Lạnh từ 3 đến 5 độ.
Là một thực phẩm giàu chất dinh dưỡng.
Có mặt trong rất nhiều bữa ăn của người Việt.
Vì vậy nên việc đảm bảo từ khâu sản xuất đến khâu đóng gói.
Là một yêu cầu rất quan trọng.
Để có được những sản phẩm chất lượng đến với tay người tiêu dùng.
Trước hết là phải sạch sẽ các công việc.
Từ cuốn cổ và cào bề mặt lên tới phòng thu hái.
Chúng ta cần phải sạch sẽ.
Trọng lượng lúc nào cũng phải vệ sinh và cồn và đi găng tay ạ.
Sản xuất trên dây chuyền hoàn toàn tự động.
Thì nó sẽ tạo được cái năng suất cũng rất là tốt.
Một ngày có thể là thu hái từ 2,5 đến 3 tấn một ngày.
Hiện tại bây giờ thì xuất sang thị trường.
Nó sẽ dao động từ 8 đến 10 nghìn một túi 150 gram.
Với giá trị kinh tế và nhu cầu cao.
Của người tiêu dùng.
Việc trồng sản xuất nấm đã trở nên phổ biến.
Tuy nhiên, mỗi người nội trợ cần có những lựa chọn kỹ lưỡng.
Để bảo vệ sức khỏe của gia đình.
Và hy vọng rằng với những tư vấn vừa rồi của chúng tôi.
Thì quý vị sẽ có cho mình những lựa chọn an toàn.
Cho bữa cơm của gia đình.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.